Về vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại trung cư Carina Plaza, quận 8, tp Hcm.
Tính đến 16 giờ hôm nay ngày 23 tháng 3, cơ quan chức năng đã xác định được 13 người chết.
Người phải nhập viện do ngạt khói.
Một phụ nữ thoát ra khỏi đám cháy bằng cách leo dây từ trên cao rơi xuống đất.
Nhưng do trượt tay bị tử vong tại chỗ.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn đã cơ bản được hoàn tất.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác điều tra nguyên nhân.
Và khắc phục sự cố, ổn định đời sống cho người dân trong vụ cháy.
Lực lượng chữa cháy và cứu hộ cứu nạn tại hiện trường vụ cháy trung cư Carina Plaza.
Đã đưa được hàng trăm người dân bị mắc kẹt bên trong các tòa nhà ra ngoài an toàn.
Đến thời điểm hiện tại đã có hàng chục người bị thương vong.
Thiệt hại về tài sản cũng rất lớn.
Thiệt hại về tài sản thì tổng số lượng xe thiệt hại thì xe ô tô.
Thì 13 ô tô, cháy hoàn toàn thì 5 xe, xe mô tô thì 150 chiếc.
Tổng số xe cứu được thì trên là xe ô tô thì 150 chiếc.
Còn xe gắn máy thì trên 1.000 chiếc.
Còn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì cứu nạn cứu hộ.
Và đưa người ra khỏi đám cháy trực tiếp cứu hộ cứu nạn thì trên 100 người.
Hướng dẫn người dân thoát nạn cho vài trăm người.
Đến thời điểm này thì tiếp theo là phối hợp với cơ quan chức năng để khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Sau sự cố đến sáng nay người dân vẫn chưa hết bàng hoàng.
Nhiều người vẫn tập trung ở bên dưới tòa nhà trung cư.
Do cơ quan chức năng vẫn đang phong tỏa hiện trường để điều tra.
Điều đáng nói thời điểm cháy toàn bộ hệ thống báo cháy.
Cũng như các trụ nước chữa cháy tại trung cư không hoạt động.
Nhân viên bảo vệ thiếu kiến thức trong việc hướng dẫn người dân thoát nạn.
Đã khiến thiệt hại của vụ hỏa hoạn tăng lên rất lớn.
Khói quá rồi mình mới đập cái chuông báo động, thì chuông báo động.
Nó không có kêu.
Mình mới đi đập cửa người ta, mình kêu người ta dậy.
Thì bắt đầu là hai ba hộ mới chạy xuống dưới cái cầu thang thoát hiểm.
Thì xuống giờ mình không nhớ tầng mấy nữa, khói quá.
Cái mình nó hơi chạy lên.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cũng đã có mặt để chỉ đạo công tác điều tra.
Đồng thời yêu cầu chính quyền địa phương, chủ đầu tư cần sớm có phương án.
Để giúp người dân ổn định lại cuộc sống.
Bên cạnh đó, các cơ quan ban ngành tại thành phố cũng sẽ tăng cường.
Giám sát công tác bảo đảm.
Trang thiết bị, hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại các công trình tòa nhà đang xây dựng hoặc nghiệm thu.
Vụ hỏa hoạn trên đã gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Việc thiếu an toàn phòng chống cháy nổ tại các tòa nhà trung cư.
Cao tầng hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Do công tác kiểm tra giám sát của các cơ quan chức năng ở nhiều nơi còn lỏng lẻo.
Một số chủ đầu tư doanh nghiệp coi thường tính mạng của người dân.
Khi không tuân thủ đầy đủ các điều kiện về trang thiết bị, phương tiện.
Nhân lực trong công tác phòng chống cháy nổ.